Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thôn Phú Vinh, xã La Băng, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Thông tin từ Công an tỉnh Gia Lai cho biết, đến 17 giờ 15 phút ngày 23 tháng 8, lực lượng chức năng Công an tỉnh Gia Lai đã bắt được hung thủ gây ra vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng trên.
Khoảng 14 giờ ngày 23 tháng 8 năm 2015, đối tượng Vũ Văn Đản sinh năm 1976, trú thôn Phú Vinh, xã Ia Băng, huyện Chư Prông, Gia Lai, đã dùng dao sát hại 4 người, gồm ông Đặng Đình Vấn, chị Nguyễn Thị Ngọc Liên, hàng xóm của Đản, chị Lê Thị Thơm, em dâu Đản, cháu Vũ Thị Vân sinh năm 2007, con chị Thơm, và làm bị thương 3 người khác, gồm anh Vũ Văn Tuyên, em ruột Đản, anh Vũ Công Doanh và bà Nguyễn Thị Minh, hàng xóm của Đản.
nhận được tin tức
Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai đã trực tiếp chỉ đạo công tác điều tra phá án.
Đến 17 h 15 phút cùng ngày đã bắt được đối tượng Vũ Văn Đản tại khu vực dãy thuộc thôn Phú Vinh, xã Gia Băng, huyện Chư Prong.
Cách hiện trường xảy ra vụ án 3 km, thu giữ hai con dao là hung khí gây án và các vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Đàn khai nhận xuất phát từ mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền giữa vợ chồng Đàn và ông Lê Trung Dũng, hàng xóm của Đàn.
Đàn và vợ đã nhiều lần đến nhà ông Dũng đòi tiền, nhưng ông Dũng khất nợ và hẹn đến chiều 23 tháng 8 năm 2015 sẽ trả.
Đúng hẹn, Đàn cầm hai con dao qua nhà ông Dũng để lấy tiền nhưng không gặp ông Dũng nên Đàn về nhà.
Bực tức vì không đòi được nợ nên Đàn chửi bới rồi cầm dao đuổi chém vợ và những người đang có mặt tại nhà Đàn.
Sau đó y tiếp tục cầm dao đến các nhà hàng xóm, gặp ai chém người đó.
Sau khi đối tượng bị bắt giữ, tình hình trên địa bàn bước đầu được ổn định.
Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương điều tra làm rõ.
Kịp thời thông tin về vụ án để định hướng dư luận.
Đồng thời đề nghị các cơ quan thông tấn báo chí khi đưa tin về vụ án phải chính xác, tránh gây hoang mang dư luận.